Một câu hỏi tiếp theo đến từ bạn Trần Tuấn Phong ạ.
Bạn có hỏi như sau.
Thưa các bác sĩ, cháu dạo này thì cứ uống rượu hoặc bia về là ngứa hết cả người.
Nhất là hai bên cánh tay.
Bác sĩ cho cháu hỏi là cháu nên uống thuốc gì để hết ngứa ạ?
Vâng ạ, một thanh niên hay uống rượu uống bia về và bị ngứa.
Thì không biết rằng là tiến sĩ Hiền sẽ tư vấn cho bạn như thế nào?
Rõ ràng là khi mà chúng ta có cái biểu hiện trên da.
Thì nó có thể do rất nhiều yếu tố.
Ví dụ một trong những yếu tố chúng ta hay gặp.
Đấy là vấn đề về mặt dị ứng.
Khi dị ứng có thể dị ứng với lại các cái tiếp xúc.
Như quần áo, như nơi làm việc, như hóa chất và rất nhiều các cái khác.
Nhưng mà đồng thời chúng ta lại thấy xuất hiện.
Khi mà cơ thể chúng ta lại trong những đợt mà chúng ta sinh hoạt nó không điều độ.
Ví dụ uống rượu quá nhiều, thức đêm quá nhiều, vân vân.
Thì đương nhiên.
Việc sử dụng rượu, việc chúng ta sinh hoạt không hợp lý về mặt thức đêm.
Thì câu đầu tiên là nó rõ ràng là cái hệ thống miễn dịch nó suy yếu.
Thứ hai, các cái chức năng, đặc biệt là chức năng gan sẽ bị suy yếu, suy giảm.
Bởi vì chúng ta đưa thêm nhiều chất độc vào cơ thể.
Và tự cơ thể cũng sản xuất ra nhiều chất độc khi mà chúng ta sinh hoạt nó không điều độ.
Vậy khi mà gan không có khả năng lọc đào thải được cái chất độc.
Cơ thể chúng ta sẽ có biểu hiện rất nhiều, nhiều thứ.
Đặc biệt những trường hợp bệnh nhân đến xơ gan chúng tôi thấy.
Da có thể mẩn đỏ ở nhiều nơi.
Rồi giãn mạch những cái hoa, các cái hoa mạch ở nhiều nhiều nơi.
Hoặc thậm chí là cảm giác là bản thân tự người bệnh cũng cảm giác.
Thấy cái da mình nó thô nháp rồi nó sần sùi.
Mà không thể lý giải.
Do các cái nguyên nhân tác động bên ngoài khác.
Thì đấy là những cái dấu hiệu mà báo động cho cơ thể rằng.
Cơ thể chúng ta đang suy yếu, cơ thể chúng ta đang có vấn đề về nhiễm độc.
Thế thì việc đơn giản là chúng ta ngừng đưa chất độc vào người.
Ngừng uống rượu, chúng ta nghỉ ngơi tốt.
Nếu như các triệu chứng đấy nó lui.
Thì rõ ràng đấy là một trong những cái tốt nhất để tự chúng ta khẳng định.
Đương nhiên trong giai đoạn cấp mà chúng ta muốn biết rõ hơn.
Thì chúng ta đến cơ sở y tế để làm xét nghiệm.
Đánh giá chức năng gan, chức năng thận.
Đánh giá miễn dịch, đánh giá các cái bệnh lý dị ứng, vân vân.
Thì là cái điều tốt nhất.
Bởi vì việc tự cơ thể chúng ta bằng logic.
Bằng cái cảm nhận.
Chúng ta chỉ đánh giá được mang tính chất là định hướng thôi.
Còn muốn biết chi tiết thì chúng ta cần.
chúng ta cần phải đến làm xét nghiệm
Và có tư vấn của chuyên gia.
Thì đấy là lời khuyên cho bạn. Dạ vâng.
Lời khuyên cho một chàng thanh niên hay uống bia uống rượu mà bị ngứa đúng không ạ?
Nhưng mà trước tiên rõ ràng là bạn phải bớt uống bia uống rượu đi.
Hoặc thậm chí là bạn không nên uống bia uống rượu nữa.
Rõ ràng chúng ta thấy uống bia, uống rượu hay bất cứ là một cái sử dụng như là thuốc lá hay nào đó đều có hại cho cơ thể.
Không cấm được mọi người sử dụng.
Nhưng tuy nhiên chúng ta hãy giảm bớt đi.
Chỉ là mức độ vừa phải thôi.
Và năng tập thể dục hơi nhiều hơn.
Thì như vậy thì sẽ có một cơ thể khỏe mạnh.
Và tránh được nhiều bệnh tật, đúng không ạ?
Và hy vọng rằng là bạn khán giả vừa rồi.
Cũng sẽ lắng nghe được những lời.
Chia sẻ từ phía tiến sĩ Hiền.
Về cái trường hợp của mình.
Và nếu có thể bạn hãy đến với lại phòng khám gần nhất.
Cơ sở y tế gần nhất.
Để các bác sĩ có thể xét nghiệm.
Cũng như tìm ra nguyên nhân về bệnh ngứa đó của bạn.